Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương liên quan.

Tại khoản 3, điều 356 Bộ luật Hình sự. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước.
Với hành vi tàng trữ trái phép ma túy, Trần Nguyễn Hoài Nam, chú thị trấn Tân Hiệp, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 11, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy, công an huyện Tân Hiệp tiến hành kiểm tra một căn nhà ở tổ 9, khu phố Kinh B, thị trấn Tân Hiệp đã bắt quả tang Nam đang có hành vi tàng trữ 22 bịch ni lông, bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Nam khai nhận vào khoảng chiều cùng ngày, bạn tên là Tuấn nhờ Nam giữ hộ số ma túy đá trên. Sau đó, Nam đem tất cả 22 bịch ma túy đến căn nhà địa chỉ trên.
50 triệu đồng tiền mặt, hai điện thoại di động, trong đó có một chiếc điện thoại là tang vật đối tượng khai nhận đã trộm cắp được trong ngày 17 tháng 11 cũng tại địa điểm trên. Được biết, Huỳnh Tấn Tài là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trước sự gia tăng hoạt động của tội phạm trộm cắp xe mô tô giá trị cao diễn biến khá phức tạp trên địa bàn, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung lực lượng quyết liệt điều tra triệt phá nhóm tội phạm trộm cắp tiêu thụ xe gian liên tỉnh.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Thời gian qua, trên địa bàn hai tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam liên tiếp xảy ra các vụ mất cắp xe mô tô đắt tiền như Honda SH Exciter. Thủ đoạn gây án của đối tượng rất liều lĩnh, chuyên nghiệp.
Em mới nghe cái tiếng xe em nổ, em chạy ra, em mới thấy hơi đối tượng đó là chạy xe em đi. Và lúc đó là em với bọn em như là chạy theo.
Trước tình hình này, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an.
Huyện Mộ Đức tập trung điều tra truy bắt băng nhóm trộm xe trên.
Cùng với các tài liệu chứng cứ thu thập được, lực lượng công an xã đã xác định một trong các thủ phạm thực hiện các vụ trộm trên là đối tượng Nguyễn Thành Trung, 32 tuổi, ở xã Bình Minh, huyện Bình Sơn.
Đối tượng Nguyễn Văn Tín, 31 tuổi, ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn là đồng bọn, cũng đã bị tạm giữ sau đó.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục làm rõ Bùi Quang Viễn, 33 tuổi, ở xã Bình Trung, Văn Thanh Hoàng, 40 tuổi, ở xã Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi, là các đối tượng tiêu thụ tài sản xe trộm do nhóm trên thực hiện.
Biết Tính là trộm cắp mà em mua là từ tháng 1 đến tháng 10 năm 2022 là có mua 11 chiếc xe của Tính để trộm cắp mà có.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã gây ra gần 20 vụ.
Trộm xe mô tô trên địa bàn hai tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam.
Riêng tại tỉnh Quảng Nam, nhóm đối tượng đã thực hiện 5 vụ trộm xe. Đấu tranh với các đối tượng có tiền án tiền sự thực hiện hành vi trộm cắp xe máy liên tỉnh, lực lượng cảnh sát.

Trái phép chất ma túy. Kiểm tra lưu trú và phát hiện tại phòng nơi An đang thuê trọ có nhiều biểu hiện bất minh, lực lượng công an phát hiện bên trong có một hộp giấy màu đen chứa chất ma túy hàng khay ketamin, 92 viên thuốc lắc, một cân tiểu ly và nhiều bao ni lông dùng để phân chia ma túy.
Tại Bình Định, Tòa Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người và cố ý gây thương tích, tuyên phạt 24 bị cáo, tổng cộng 127 năm.
Tù, trong đó hai đối tượng cầm đầu là Lê Văn Linh, lĩnh án 10 năm tù và Võ Anh Kiệt, lĩnh án 5 năm tù.
Hai bị cáo còn lại lĩnh án từ 2 năm đến 8 năm tù.
Theo cáo trạng, xuất phát từ việc nợ tiền nhưng chưa trả nên giữa Kiệt và Linh thách thức hẹn đánh nhau.
Vào khoảng giờ ngày 18 tháng 6 năm 2022, hai nhóm hô hào, rượt đuổi, dùng hung khí chém, dùng súng bắn.
Hậu quả, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh dùng súng bắn trúng ngực Văn Hồng Huyền bên nhóm.
Của Kiệt gây thương tích tỷ lệ 20%.
Linh dùng mã tấu chém trúng đỉnh đầu của Kiệt gây thương tích tỷ lệ 10.
Trong khi đó, đồng bọn của Kiệt là Hà Hoàng Ân, Nguyễn Ngọc Hoàng dùng mã tấu chém trúng tai và tay của hai người bên nhóm của Linh, gây thương tích 20% và 11.
Đối tượng Nguyễn Thành Trung, chú xá Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre vừa bị công an tỉnh Bến Tre khởi tố, bắt tạm giam.
Để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Thành Trung là nhân viên của một ngân hàng thương mại chi nhánh tỉnh Bến Tre.
Lợi dụng sự quen biết với nạn nhân, Trung đã vay 1,8 tỷ đồng của nạn nhân với lý do là đáo hạn tiền vay cho khách hàng.
Và thỏa thuận trong 3 ngày sẽ hoàn trả lại.
Tuy nhiên, Trung đã dùng số tiền này để đầu tư tiền ảo, đánh bạc online và trả nợ.
Khi đến hạn, Trung không có tiền để trả cho nạn nhân như thỏa thuận nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Sáu đối tượng đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức đánh bài tứ sắc vừa bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền trên 65 triệu đồng.
Bộ bài tứ sắc, các tăng vật liên quan đến nội dung mua bán số đề, cá cược bóng đá.
Qua làm việc có 4 đối tượng thừa nhận tham gia đánh bài tứ sắc.
Một đối tượng thừa nhận tham gia mua bán số lô đề, một đối tượng thừa nhận tham gia cá cược bóng đá.